Quốc hội đã thảo luận về dự thảo nghị quyết về thí điểm mô hình chính quyền đô thị tại thành phố Đà Nẵng.
Và một số cơ chế chính sách đặc thù khác sau khi nghe tờ trình và báo cáo thẩm tra.
Theo ý kiến của đa số, việc ban hành nghị quyết, việc thí điểm này là cần thiết.
Nhằm tạo điều kiện hơn nữa cho sự phát triển của thành phố này.
Tuy nhiên, đóng góp vào dự thảo nghị quyết, một số đại biểu đề nghị Quốc hội cần xem xét định hướng.
Về một mô hình chung với nguyên tắc thống nhất cho việc thí điểm mô hình chính quyền đô thị trên cả nước.
Việc tôn trọng tính đặc thù của mỗi địa phương là cần thiết, nhưng cần đặt trong quy định chung.
Tránh tình trạng nhiều địa phương cũng đề xuất cơ chế đặc thù.
Gây khó khăn trong công tác quản lý điều hành hệ thống bộ máy chính quyền.
Sau khi mà thí điểm thì việc tổng kết các cái mô hình mỗi nơi thì có phải là sẽ là mỗi nơi mỗi khác hay không?
Và như vậy thì cái mô hình chung cho cái chính quyền đô thị tại Việt Nam của chúng ta nó như thế nào?
Tôi xin kiến nghị Trung ương, Chính phủ, Quốc hội chúng ta sẽ nghiên cứu để định hướng.
Thêm về một cái mô hình tổ chức thống nhất, có thể là quy mô khác nhau.
Nhưng về cái tính chất, về cái nguyên tắc chung thì phải đảm bảo là thống nhất.
Để phù hợp và thuận lợi trong cái triển khai nhân rộng. Cũng như là.
Bàn về các quy định trong dự thảo nghị quyết, một số ý kiến cho rằng.
Cần quy định rõ bộ máy Hội đồng nhân dân, thẩm quyền của Ủy ban nhân dân cấp quận huyện trong dự thảo nghị quyết.
Nghiên cứu tôi thấy là cái cơ cấu tổ chức Hội đồng nhân dân thành phố.
Quy định nó chưa được rõ.
Và so với những quy định trong luật tổ chức chính quyền địa phương.
Thì cũng chưa thấy được những cái điểm thay đổi mới.
Tại sao tăng nhiệm vụ quyền hạn nhưng cái quy định bộ máy bên trong thì chúng ta không quy định rõ?
Và cái số lượng đại biểu Hội đồng Nhân dân thành phố Đà Nẵng nếu mà tiến hành thí điểm như thế này.
Thì cũng không rõ được là có tăng số lượng đại biểu không.
Và tăng thì tăng như thế nào, căn cứ vào đâu để tăng?
Một vấn đề khác là vấn đề kiểm soát quyền lực của chính quyền đô thị.
Theo mô hình thí điểm bỏ Hội đồng nhân dân cấp quận và cấp phường.
Và theo cơ chế làm việc Ủy ban nhân dân quận và phường.
Thì sẽ làm việc theo chế độ thủ trưởng.
Và như vậy vấn đề kiểm soát quyền lực là rất cần đặt ra.
Về chính sách đặc thù, đa số đại biểu đồng tình.
Song do cơ chế thí điểm theo hướng phân cấp mạnh cho chính quyền cấp dưới.
Do đó cần có cơ chế giám sát mạnh hơn, hạn chế tình trạng lạm quyền.
Bên cạnh đó, việc điều chỉnh quy hoạch theo dự thảo nghị quyết cũng là cần thiết.
Song cần có quy định tính chịu trách nhiệm để tránh việc tư duy nhiệm kỳ.